Tái cơ cấu kinh tế là một quá trình liên tục, trong khi đó cách mạng công nghệ 4.0 cũng tạo ra sự thay đổi, vận động không ngừng với tốc độ rất nhanh.
Bởi vậy, tái cơ cấu trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 là cơ hội và cũng là thách thức cho sự vận hành của cả nền kinh tế.
Ngày 22 tháng 11, Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Kinh tế Xã hội Ireland.
Tổ chức hội thảo khoa học quốc tế, một số định hướng tái cơ cấu kinh tế Việt Nam trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đã tạo ra nhiều kỹ thuật hiệu quả để phân tích và dự báo trên những tập dữ liệu lớn, phức tạp và đa dạng về kiểu dữ liệu trong thời gian thực.
Trong bối cảnh ấy, Việt Nam đã xác định tái cơ cấu nền kinh tế, chuyển từ phát triển theo chiều rộng sang phát triển theo chiều sâu.
Việt Nam có thể tận dụng, học hỏi kinh nghiệm quốc tế và những thành quả của cách mạng công nghiệp bốn.
Nhưng cũng sẽ phải đối diện với nhiều áp lực.
Từ lúc lại là tốc độ cái thay đổi rất nhanh.
Và nếu như mà những cái nước mà tham gia vào công nghiệp 4.0 không đổi mới nhanh thì sẽ không tiến kịp với thời đại.
Thì đấy là cái câu chuyện của tái cấu trúc nền kinh tế hiện nay.
Theo đánh giá từ nghiên cứu của Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia về sự sẵn sàng thực hiện.
Đổi mới sáng tạo và nâng cao năng suất với thang điểm từ 1 đến 7 thì doanh nghiệp Việt Nam hiện mới đang ở mức 3,3 điểm.
Mức độ chi tiêu cho đổi mới sáng tạo cũng rất thấp, mới đạt 0,37% GDP.
Trong khi đó Nhật Bản chi ở mức 3,3%, Hàn Quốc là 4,4.
trong khi cái đổi mới sáng tạo là ảnh hưởng rất lớn đến năng suất đồng của việt nam
Thì tôi nghĩ là cái chỗ này là chính phủ cũng cần có những cái giải pháp cụ thể để làm sao, tức là nâng cao từng cái chỉ tiêu đánh giá này.
Và như vậy có những sách cụ thể để nâng cao cái đổi mới.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tổ chức Lao động Quốc tế cảnh báo cách mạng công nghiệp 4.0 sẽ có ảnh hưởng lớn.
Cứ 7 lao động sẽ có một lao động bị ảnh hưởng.
Nhân viên bán hàng, thợ vận hành và lắp ráp thiết bị lao động có kỹ năng.
Trong nông nghiệp, lao động giản đơn là bốn nhóm ngành có nguy cơ bị thay thế, mất việc làm cao.
Đến năm 2025, dự báo sẽ có hơn 8 đến 16 triệu người lao động trong bốn nhóm ngành này bị ảnh hưởng.
Bởi vậy nhà nước cần có chính sách lao động.
Việc làm để hỗ trợ những lao động trong nhóm ngành dễ bị tổn thương này.
Đặc biệt là đào tạo để chuyển đổi nghề, dự báo và định hướng để giảm bớt các tác động tiêu cực đến xã hội.